Mà ngay tại những con phố lớn, những con phố trung tâm của thủ đô như tuyến đường Trường Trinh, đường Phùng Hưng, Phan Bội Châu, Minh Khai, Thụy Khuê, phố Thành Công, tình trạng cứ mưa là ngập vẫn liên tục diễn ra.
Gần thì có thể đi bộ, nước ngập trong nhà thì có thể bơm ra, nhưng rác trôi theo dòng nước thì lại không có cách nào tránh được.
Và người dân thủ đô thì ngoài việc sống chung với ngập, còn phải sống chung với rác.
Vâng thưa quý vị, cứ mưa là ngập.
Cuộc sống của người dân thủ đô có lẽ đã quá quen với việc phải sống chung với ngập lụt.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này? Và đâu là giải pháp cho bài toán thoát nước của thủ đô Hà Nội?
Đánh giá về hệ thống thoát nước hiện nay, lãnh đạo công ty thoát nước Hà Nội cho biết.
Hệ thống hạ tầng, đường ống và trạm bơm từ dự án thoát nước Hà Nội đã được xây dựng xong và có công suất 310 mm trong 2 ngày.
Tuy nhiên do lượng mưa những ngày vừa qua quá lớn nên việc xảy ra tình trạng úng ngập tại một số điểm trong thành phố là chưa thể tránh khỏi.
Với trận mưa 30 phút và với một cái cường độ nó khoảng độ 40 50 ly thì không thể tránh khỏi cái lượng nước khi nó dồn về.
Ở đây chúng tôi cũng xin khẳng định lại là cái hiệu quả của dự án đã được triển khai rất tốt.
Và cái này có thể chứng minh qua là với trận mưa chỉ 30 phút có cái tình trạng úng ngập, nhưng cái thời gian rút rất nhanh.
Và đó là cái tình trạng bất khả kháng.
Ở trong một cái đô thị hóa, cái mật độ bê tông hóa rất là cao, cái hệ số thấm thì giảm đi, cho nên là tất cả bao nhiêu nước nó đều dồn về.
Các chuyên gia cũng cho rằng cần phải có sự nhìn nhận một cách tổng quan và khách quan những tồn tại của hệ thống thoát nước hiện nay.
Phải nhìn nhận khách quan, tức là cái này có cả thực lực chúng ta chưa giải quyết được vấn đề thoát nước đâu.
Thì vấn đề bây giờ phải nhìn lại các dự án, phải điều chỉnh dự án thoát nước.
Phải sớm có một cái chính sách.
Về cái duy tu bảo dưỡng hệ thống cống thoát nước đi, mương, kênh rồi sông chúng ta phải có một cái duy tu bảo dưỡng.
Thậm chí đây phải nghĩ đến đời sống của người lao động, người ta huy động thêm lực lượng nhân công vào.
Và đặc biệt ở đây là với cái thời đại hiện nay chúng ta phải ứng dụng những cái công nghệ hiện đại.
Thì phải nói là cái đó chúng ta chưa làm được.
Trước mắt, nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu thoát nước của thành phố trong những ngày cao điểm mưa bão.
Công ty thoát nước Hà Nội đang khẩn trương tiến hành việc nâng cấp trung tâm giám sát, điều hành hệ thống thoát nước của thành phố.
quy trình hoạt động hiện nay của trung tâm giám sát hệ thống thoát nước của công ty
Thì là từ những các thiết bị giám sát ngoài hiện trường cũng như là kết hợp với cả hình ảnh camera.
Thì được chuyển về trung tâm và được xử lý.
Sau đó là chúng tôi dựa trên những các cái cơ sở mà các cái thông tin hiện có để điều hành ngoài hiện trường khi có mưa bão.
Dự kiến trong tương lai thì trung tâm giám sát của hệ thống thoát nước của công ty.
Chúng tôi sẽ phát triển thành trung tâm điều hành và chủ động trong công tác mà điều hành giải quyết thoát nước.
Trên địa bàn toàn thành phố.
Bên cạnh đó, công ty thoát nước Hà Nội cũng đang triển khai dự án nâng cấp.
Phổ ứng dụng cảnh báo ngập lụt trên điện thoại di động HSDC Map.
Giúp người dân có thể sử dụng trong mùa mưa bão, hạn chế nỗi lo thường trực bị ngập nước và tắc đường kéo dài.